Do ảnh hưởng của không khí lạnh nén rãnh áp thấp gây mưa nên cơn mưa kéo dài từ cuối giờ sáng đến chiều ngày 1 tháng 4 đã khiến cho nhiều tuyến đường ở thành phố Hải Dương bị ngập nặng.
Với lượng mưa lớn và liên tục đã khiến nhiều tuyến đường và khu dân cư ở thành phố Hải Dương ngập nước từ 40 đến 50 cm, khiến các phương tiện đi lại rất khó khăn.
Nhiều phương tiện như xe máy, ô tô bị chết máy, người dân phải dắt bộ và nhờ xe cứu hộ giao thông.
Các tuyến đường Nguyễn Lương Bằng, Ngô Quyền, Nguyễn Thị Duệ, Vũ Hựu, Đỗ Ngọc Du, việc tiêu nước rất chậm, nước tràn sâu vào nhà dân.
Nhất là mỗi khi có xe cơ giới chạy qua gây ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của nhân dân.
Các hồ điều hòa như hồ Bạch Đằng, hồ Máy Sứ, nước dâng khá cao. Nếu mưa lớn kéo dài, nguy cơ gây ngập úng diện rộng ở thành phố là rất lớn.